Vậy thì những cái dấu hiệu sớm nhất mà của bệnh viêm đường hô hấp là gì?
Và cái bệnh viêm đường hô hấp nếu như mà chúng ta không chữa trị kịp thời.
Thì có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm nào không cho cơ thể con người ạ?
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Cao Minh Thành.
Cái mà chúng ta thường gặp nhất trong cái mùa này, chúng ta thấy là gì? Cái nhiệt độ nó sẽ thay đổi.
Là nó thay đổi tương đối là khác biệt.
Ví dụ ngày hôm qua hôm kia nắng, hôm nay tự nhiên gì 14 độ.
Thì cái đấy là cái gì?
Cái đấy nó sẽ gây nên cái gì?
Cho con người chúng ta cái sự chủ quan không chuẩn bị về cái đồ chúng ta mặc.
Nó không đủ ấm.
Đấy cũng là một cái điều kiện thuận lợi.
Tức là cái dấu hiệu sớm nhất của những cái nhiễm virus của đường hô hấp trên ấy.
Thế nên cái đầu tiên là gì?
Hắt hơi, chảy mũi.
Đấy là cái mà nó thường gặp nhất.
Hoặc là gì?
Hoặc là những cái đau họng.
Rồi kèm theo gì?
Sốt, nhức đầu.
Và đặc biệt với virus thì chúng ta luôn luôn nhớ rằng là những cái.
Khi mà đã nhiễm virus thì bao giờ cái nhiệt độ sốt khởi đầu của nó cũng rất cao.
Và nó xảy ra một cách đột ngột.
Chứ nó không như vi khuẩn.
Vi khuẩn thì thường bao giờ nó có tiền triệu chứng.
Thế còn trong những cái mà nhiễm khuẩn cấp tính đường hô hấp trên do virus.
Thì bình thường nó đã diễn biến trong khoảng 5 đến 7 ngày.
Thì bệnh nó sẽ gì? Nó sẽ giảm dần và nó sẽ hết.
Thế còn cái biến chứng của nó là gì?
Nếu như mà 5 ngày mà nó không giảm, nó lại tăng lên.
Đấy là một cái dấu hiệu của cái bội nhiễm vi khuẩn.
Thì cái đầu tiên đấy là gì? Cái.
Thay đổi cái màu sắc của dịch.
Dịch chẳng hạn như là họng hoặc mũi.
Nó không phải là trong nữa.
Nó chuyển sang gì?
Sang màu đục và đặc.
Mà bắt đầu nó có mùi.
Thế còn biến chứng của cái nhiễm khuẩn đường hô hấp trên.
Nói chung thì theo cái nguyên lý của nó là gì?
Nếu như anh không điều trị được.
Không điều trị đúng.
Thì nó dẫn đến biến chứng là những cái cơ quan lân cận trước.
Ví dụ như gì?
Ví dụ như là gì?
Rồi mới đến biến chứng xa hơn.
Đấy.
Thì đấy là những cái biến chứng.
Như vậy là rõ ràng là bớt không chỉ là với các bệnh khác.
Dù là cả bệnh cảm cúm hay là những cái bệnh về viêm đường hô hấp.
Thì khi mà có dấu hiệu và đã mắc rồi.
Thì chắc chắn là chúng ta phải có biện pháp để chữa trị kịp thời, đúng không ạ?
Vì nếu để lâu thì có những cái biến chứng gây nguy hiểm.
Cảm cúm với những triệu chứng khó chịu như sổ mũi.
Nghẹt mũi, ho, sốt.
Làm cho trẻ lười vận động, lười ăn, khó ngủ và quấy khóc.
Xịt mũi kháng virus phổ rộng Betadine.
Là giải pháp giúp rất sớm cảm cúm cho trẻ.
Với khả năng loại trừ đến 99% virus gây cảm cúm đã được chứng minh.
Với thành phần tự nhiên chiết xuất từ táo đỏ.
Không chứa steroid, không chứa chất bảo quản nên an toàn và sử dụng được cho trẻ nhỏ từ 1 tuổi.
Sử dụng ngay khi có dấu hiệu cảm lạnh đầu tiên để đạt hiệu quả tốt nhất.
Xịt mũi kháng virus phổ rộng Betadine.
Là sản phẩm an toàn, hiệu quả có xuất xứ từ châu Âu.
Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng.
Để xa tầm tay trẻ em, tránh tiếp xúc với mắt.